Thưa quý vị, đến 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở cách đảo Song Tử Tây khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 13 h ngày chín tháng mười một, vị trí tâm bão ở cách đảo Song Tử Tây khoảng 170 km về phía tây bắc.
Cường độ bão mạnh ở mức cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Phú Yên cho đến Ninh Thuận.
Cường độ bão mạnh ở mức cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 11 đến 15 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 112 đến 120 độ Kinh Đông.
Ở khu vực giữa Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh dần lên mức cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10 khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi, Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa và vùng biển phía nam của Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ngoài ra, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường nên trong ngày và đêm nay ở Vịnh Bắc Bộ.
Và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Khiến cho biển động, sóng biển cao từ 1,50 m đến 3 m.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, khiến cho biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Vùng biển từ Bình Định đến Ninh Thuận, Bình Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía Tây của khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây của huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khiến cho biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Từ tối và đêm mai trở đi, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận sẽ xuất hiện một đợt mưa lớn trên diện rộng.
Cần phải đề phòng tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Ở miền Nam, từ chiều và tối mai trở đi, ở khu vực Tây Nguyên có mưa nhiều nơi.
Riêng phần phía bắc của Tây Nguyên có những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Còn ở khu vực Nam Bộ thì có mưa ở mức giải rác.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.